Thưa quý vị, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù cho một số địa phương, đơn vị.
Nhằm giúp cho những khu vực đó tháo gỡ khó khăn vướng mắc về cơ chế chính sách, đẩy nhanh tiến độ thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Cơ chế đặc thù bước đầu đã phát huy được hiệu quả, giúp cho một số địa phương được tự chủ, tự chịu trách nhiệm trong mọi hoạt động sản xuất kinh doanh.
Việc thí điểm thành công cơ chế đặc thù sẽ là bài học để cân nhắc ban hành chính sách có nên mở rộng cơ chế đặc thù cho những khu vực khác hay không.
Thành phố Hà Nội được Quốc hội cho phép thực hiện cơ chế đặc thù dành riêng cho thủ đô vì Hà Nội có nguồn lực và điều kiện hơn hẳn nhiều địa phương khác.
Hiệu quả đầu tiên của cơ chế này là việc giải phóng mặt bằng nhanh chóng để thực hiện dự án vành đai 4 vùng thủ đô, tuyến đường đi qua Hà Nội, Bắc Ninh và Hưng Yên.
Đây là việc khó mà rất nhiều dự án đầu tư công khác chưa làm.
cơ chế đặc thù giúp cho địa phương có thể chủ động chỉnh nghiệp
Rõ ràng là khi mà phân cấp cho địa phương như vậy thì các cái thủ tục được thực hiện nhanh hơn và rõ ràng cái vai trò của các cái địa phương mà có cái dự án đi qua cũng được hiệu quả hơn. Cơ chế đặc thù giúp cho địa phương có thể chủ động triển khai các dự án xuất phát từ khả năng thực tế của địa phương đó, thay vì chờ đợi sự phân giao quyền lực nguồn lực như trước kia.
Cơ chế thí điểm rất là hiệu quả để nâng cao cái sự tham gia của các cái địa phương mà có cái năng lực tài chính tham gia, có năng lực quản trị tham gia và tháo gỡ được cái nút thắt rất là lớn trong cái việc là vừa là cái cơ chế về ngân sách cũng như là cái tiến độ triển khai thực hiện.
Cơ chế đặc thù, cơ chế thí điểm là để tạo điều kiện cho cán bộ ở những ngành, những cấp, những địa phương có trách nhiệm.
Có tư duy dám nghĩ, dám làm, dám vận dụng những cái chính sách cơ chế chung mà được ban hành cho toàn bộ quốc gia, cho toàn ngành vào cái địa phương của mình nhằm đạt được cái hiệu quả tốt nhất trong cái thực tiễn công việc ở địa phương, ở cấp, ở ngành của mình. Cơ chế đặc thù đi cùng với đó là tinh thần tự chịu trách nhiệm của cá nhân và tập thể.
Vì vậy, cách duy nhất để không bị dừng lại là làm hết mình vì lợi ích chung với tinh thần trách nhiệm cao nhất, mang lại hiệu quả tốt nhất.
Câu chuyện từ thực tế sẽ là minh chứng để cơ chế thí điểm thành cơ chế thực sự cho địa phương đó.
Vâng, thưa quý vị, có nhiều quan điểm lo ngại về cơ chế đặc thù vì có thể sẽ tạo ra sự mất công bằng về chính sách ưu tiên cho địa phương hoặc ngành nghề nào đó.
Vâng, điều này hoàn toàn có lý.
Tuy nhiên, Quốc hội đã nghiên cứu và cân nhắc cẩn thận mới quyết định ban hành nghị quyết đặc thù cho phép thí điểm.
Và chính những cơ chế thí điểm sẽ tạo động lực cho tinh thần đổi mới, dám nghĩ.
Dám làm. Tất cả mọi người dân đều phải sống thượng tôn pháp luật, cho dù có khó khăn vướng mắc về cơ chế.
Trong hoàn cảnh đó, cơ chế thí điểm là giải pháp tình thế cho cán bộ được thử nghiệm trong khi cơ chế chính sách chưa kịp sửa đổi.
Cán bộ ở dưới địa phương thì khi mà họ triển khai các cái hoạt động như vậy thì gặp rất nhiều những bất cập về mặt pháp lý.
Và với khi mà có thêm các cái công cụ pháp lý hỗ trợ thì là một cái sự an tâm hơn cho cái cán bộ trong cái quá trình triển khai các cái hoạt động.
Và đây cũng có thể nói rằng là một trong những cái động lực rất là tốt để giúp cho các cái cơ quan thực thi có những cái sự linh hoạt hơn, có cái sự chủ động hơn.
Thực tế cho thấy, một số đơn vị xin cơ chế thí điểm khi cơ chế chính sách vướng mắc và đã thành công.
Điển hình là việc khơi thông nguồn lực cho các dự án trọng điểm quốc gia được thực hiện ngay từ đầu năm.
Thí điểm thành công là để nhân rộng cái thành công trong thực tiễn ra những cái phạm vi rộng hơn.
Để phát huy cái tác động hiệu quả tích cực ở cái phạm vi to lớn hơn.
nghị quyết số hai mươi tám ngày mười bảy tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo cầm quyền của Đảng.
Đối với hệ thống chính trị trong giai đoạn mới.
Cho phép thực hiện thí điểm trong những vấn đề cần thiết nhưng chưa rõ, còn nhiều ý kiến khác nhau.
Không nóng vội nhưng cũng không bỏ qua hoặc để chậm ảnh hưởng đến sự phát triển.
tôi nghĩ rằng là cái cơ chế này
Cơ chế thí điểm là một trong những cái cách thức rất là hiệu quả để mà chúng ta có được những cái đánh giá.
Chúng ta nhận diện được là cái hiệu quả trên thực thi như thế nào và từ đó chúng ta sửa cái hệ thống pháp lý liên quan.
Chúng ta sẽ tạo thêm những cái cơ chế, những cái chính sách, những cái có tính chất bảo hiểm.
Đối với cán bộ dám nghĩ dám làm ở các địa phương, ở tất cả các cấp.
Cùng với Nghị định số 73 năm 2023 về bảo vệ cán bộ dám nghĩ dám làm.
Cơ chế thí điểm sẽ là tấm lá.
Chắn, giúp cán bộ đảng viên yên tâm cống hiến ý tưởng sáng tạo cho đơn vị mà không sợ rủi ro.
Thực hiện cơ chế thí điểm thành công sẽ là bài học để từ đó tạo ra phản ứng chính sách phù hợp.
Giải quyết vấn đề thực tế đặt ra.
Và cơ chế thí điểm chỉ dành cho những địa phương có điều kiện thực hiện.
Người đứng đầu có năng lực điều hành, có tinh thần đổi mới.
Dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, dám đương đầu với thử thách vì lợi ích chung.
Cơ chế thí điểm là.
Cơ hội nhìn rõ năng lực và trách nhiệm của cán bộ.
Nếu cán bộ không đủ bản lĩnh đứng mũi chịu sào, không đủ năng lực đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Thì cấp trên có quyền thay thế cán bộ khác có đủ phẩm chất, năng lực ngang tầm nhiệm vụ.
Không để lãng phí quyền lực và nguồn lực được phân ra cho cá nhân và đơn vị đó.